Hôm nay 16 tháng 7, các tỉnh thành phố bắt đầu làm thủ tục cho các thí sinh thi vào lớp 10.
Ngày mai 17 tháng 7, các thí sinh sẽ bắt đầu kỳ thi Trung học phổ thông năm 2019.
Trước đó ngày 15 tháng 7, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do đồng chí Phùng Xuân Nhạ.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Về công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Và công tác triển khai chương trình sách giáo khoa mới.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, toàn tỉnh Tuyên Quang có hơn 8.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Với 29 điểm thi, 370 phòng thi, huy động hơn 1.300 thành viên tham gia công tác coi thi.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phùng Xuân Nhạ đề nghị tỉnh Tuyên Quang cần quyết liệt.
Nghiêm túc trong công tác chỉ đạo tổ chức kỳ thi an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Là tỉnh còn nhiều khó khăn, song các cán bộ giáo viên, học sinh trên địa bàn đã có nhiều nỗ lực.
Thi đua dạy tốt, học tốt và đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đồng chí đề nghị tỉnh tiếp tục phát huy những mặt mạnh trong công tác giáo dục và đào tạo.
Và có giải pháp để từng bước cải thiện, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện trên địa bàn trong thời gian tới.